Nam Bộ cũng như thành phố Hồ Chí Minh hiện đang phải đối mặt với tình trạng ngập úng do đợt triều cường dâng cao.
Cảnh báo là tình trạng này sẽ còn tiếp diễn trong 1 đến 2 ngày tới khi mà triều cường đạt đỉnh.
Đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, triều cường có thể dâng cao kỷ lục so với cùng kỳ mọi năm.
Tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn, dự báo đỉnh chiều đợt này sẽ rơi vào ngày 30 tháng 9.
Ở mức 1,69 m, vượt báo động 3 gần 20 cm.
Đây có thể sẽ là mức chiều cao chưa từng ghi nhận vào đầu tháng 9 âm lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
So với triều cường lịch sử xảy ra vào tháng 12 năm 2017 cũng chỉ kém 2 cm.
Thời gian chiều cao dự báo sẽ vào sáng sớm 5 giờ đến 7 giờ và chiều tối từ 17 đến 19 giờ.
Người dân cần chủ động di chuyển để tránh các tuyến đường dễ bị ngập.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà một loạt các tỉnh thành ở miền Tây như An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang.
Bạc Liêu, Sóc Trăng, Bến Tre và Cần Thơ cũng đề phòng ngập úng do lũ đầu nguồn.
Về kết hợp với triều cường dồn sâu vào các cửa sông trong 1 đến 2 ngày tới.